bên cạnh đó phương pháp tăng cường hồi phục sau mổ eras được ứng dụng hàng ngày cho các bệnh nhân phẫu thuật đại trực tràng

giảm tỷ lệ biến chứng sau mổ nâng cao chất lượng sống cho người bệnh

Các bệnh lý đường tiêu hóa. Phần lớn phương pháp điều trị được áp dụng tại khoa là phẫu thuật nội soi, ít xâm lấn. Bên cạnh đó, phương pháp tăng cường hồi phục sau mổ ERAS được ứng dụng hàng ngày cho các bệnh nhân phẫu thuật đại trực tràng và các phẫu thuật lớn về tiêu hóa, gan, mật tụy tại khoa nhằm tăng khả năng phục hồi sớm, giảm tỷ lệ biến chứng sau mổ, nâng cao chất lượng sống cho người bệnh. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên ANTV. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.